Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và công ty cổ phần ô tô Trường Hải đã tổ chức buổi họp báo công bố quá trình khắc phục hậu quả vụ cháy.
Và đưa nhà máy sản xuất lắp ráp xe buýt thuộc khu phức hợp sản xuất và lắp ráp ô tô Chu Lai Trường Hải.
Đóng tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam trở lại hoạt động bình thường sau 9 ngày xảy ra sự cố.
Theo công ty cổ phần ô tô Trường Hải, sau 5 ngày triển khai khắc phục, đến sáng ngày 12 tháng.
Hai, hàng trăm công nhân nhà máy sản xuất, lắp ráp xe buýt trở lại làm việc bình thường.
Được biết, ngay sau khi xảy ra vụ cháy, Công an tỉnh Quảng Nam và các cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và lấy mẫu nghiên cứu phục vụ công tác điều tra.
Trong thời gian xảy ra sự cố, số cán bộ công nhân của nhà máy sản xuất, lắp ráp xe buýt tạm nghỉ việc.
Và được hưởng 70% lương theo luật lao động.
Trước đó, vụ cháy vào ngày 2 tháng 2 đã làm thiệt hại khoảng 250 tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy, tổ công tác điều tra bước đầu nhận định là do chập điện và đang tiếp tục điều tra làm rõ để có kết luận cuối cùng.